Trú ngụ sinh sản của các loài cá nước ngọt có giá trị kinh tế cao như cá lóc, cá trê, cá rô, cá thác lát và nhiều loài cá khác. Trong quá trình mưu sinh, người dân Cà Mau đã nghĩ ra nhiều cách bắt cá rất hiệu quả như cắm câu, giăng lưới, đặt lơ, đặt lợp.
Từ đó nhiều làng nghề truyền thống chuyên sản xuất ngư cụ đánh bắt cá được hình thành và duy trì hơn mấy chục năm nay.
Trước đây, người dân Cà Mau khai thác cá đồng tự nhiên theo mùa vụ, theo phương pháp truyền thống.
Sau Tết Nguyên đáng hàng năm, khi mực nước trên đồng cạn dần, các loại cá nước ngọt rút xuống đìa để tìm nơi trú ngụ.
Khi đó người dân dùng lưới chụp đìa hoặc tác đìa để bắt cá.
Ngoài thu hoạch theo mùa vụ, người dân còn chế tạo thêm nhiều loại ngư cụ khác để khai thác cá đồng tự nhiên quanh năm.
Và đã hình thành các làng nghề truyền thống.
Trong đó nghề làm lờ, làm lợp, đặt cá được nhiều người dân Cà Mau duy trì cho đến ngày hôm nay.
Theo bà con cho biết, nghề làm lờ làm lợp ở quyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau được hình thành cách đây khoảng mấy chục năm.
Nhưng phát triển mạnh nhất là vào những năm 1980 trở lại đây.
Do nhu cầu cuộc sống, lúc đầu một số người dùng các loại cây như tre trúc có sẵn trong giường nhà.
Chẻ ra.
Vót thành từng cọng nang rồi đang lờ đang lợp để đặt các loại cá đồng như cá rô, cá sặc, cá lóc nhằm phục vụ bữa ăn hàng ngày trong gia đình.
Về sau nhiều người sản xuất ra số lượng lớn để bán lại cho những người làm nghề khai thác, đánh bắt cá đồng trong và ngoài tỉnh.
Gia đình ông Trần Văn Phước ở ấp 7 xã Khánh Bình Đông, quyện Trần Văn Thời, Cà Mau đã trải qua ba đời làm nghề lờ.
Từ đời ông rồi đến đời con, đời cháu của ông cũng làm nghề này.

Là lợp. Theo tôi biết là khoảng 25 năm.
Theo thời gian, nghề làm lờ làm lợp được người dân nghiên cứu, rút kinh nghiệm và thay đổi, cải tiến về chất liệu, kỹ thuật, kiểu dáng cho phù hợp.
Nhằm tăng nhanh số lượng sản phẩm và đảm bảo chất lượng trong quá trình khai thác, đánh bắt cá ngoài tự nhiên.
Tiên thì bằng lờ bằng tre không à, hom cũng tre.
Cái gì cũng che chân á.
Rồi sau mà mình mới quay đổi lại là lưới này nè.
Như bây giờ thì nó có thể nó có lời hơn hồi đó.
Bây giờ nó chê về mất giót rồi, bây giờ về không có giót gì chứ.
Chút là chỉ là trẻ là ráp thôi, không có gì.
Anh Trần Văn Chơn ở ấp 7 xã Khánh Bình Đông, quyện Trần Văn Thời.
Bắt đầu làm nghề lờ từ năm 12 tuổi.
Từ đó đến nay, gia đình anh luôn gắn bó với cái nghề truyền thống này.
Thì hồi đó truyền thống của cha mẹ đó.
Mần giờ tới năm nay em cũng mần theo cha mẹ, cha mẹ nghỉ cho tới em.
Mà mận năm nay là cũng có gần 20 năm.
Mần hoài tới vậy đó.
Cái nghề lò thì em cũng mê nghề lò lắm.
Nghỉ thì nó buồn.
Nhờ duy trì nghề làm lờ truyền thống này.
Mà thời gian qua, gia đình anh Trần Văn Chơn.
Cũng như nhiều hộ khác ở quyện Trần Giang Thời.
Có cuộc sống ổn định.
Vợ chồng anh có tiền nuôi con ăn học.